Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bước sang ngày làm việc thứ tư.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương về việc thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, tiếp tục thảo luận về các nội dung nêu trên.